Toàn quốc 63 tỉnh thành đều có ca mắc, tiến sĩ Kính nhận định. Tiến sĩ Kính cho rằng trước mắt chúng ta đã khống chế được dịch, nhưng thực tế dịch vẫn còn đó.
Tp hcm vẫn ghi nhận một ngày trên dưới 1 ca, vẫn có ca tử vong.
Hơn thế nữa, tất cả 63 tỉnh thành đều ghi nhận các ca dương tính.
Dịch COVID-19 sẽ vẫn diễn biến rất phức tạp khó lường vì virus luôn luôn đột biến thành chủng mới.
Thậm chí thoát cả vaccine.
Song chúng ta không thể đóng cửa mãi được, phải thực hiện chiến lược kép về phòng dịch và phát triển kinh tế.
Chính phủ đã ban hành nghị quyết 128 để ứng phó linh hoạt với dịch hiệu quả.
Trong đó, đặc biệt nhấn mạnh đến vai trò của sản xuất và sử dụng vaccine để đạt được miễn dịch cộng đồng.
Tương đương với 4 cấp độ dịch có các hướng dẫn về các hoạt động để triển khai.
Thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ, chúng ta sẽ phân cấp để cách ly có hiệu quả hơn.
Cách ly ổ dịch, một nhà, một đoạn đường, thay vì cả xã huyện.
Có ba tiêu chí để thực hiện là tỷ lệ người nhiễm trên 100.000 dân trong một tuần.
Tỷ lệ bao phủ vaccine và chuẩn bị của cơ sở y tế cho việc tiếp nhận, điều trị các ca bệnh.
Tiến sĩ Kính phân tích.
Theo chuyên gia, nguyên tắc chống dịch ứng dụng trong xây dựng chiến lược vẫn phải là ngăn chặn.
Phát hiện sớm, tổ chức cách ly hiệu quả, điều trị hiệu quả và kết hợp tạo miễn dịch cộng đồng bằng vaccine.
Nhưng điều cần lưu ý là tiêm vaccine có lợi ích là giảm nguy cơ tử vong, nhưng không giảm được mắc và lây nhiễm.
Quan trọng nhất là phát hiện sớm ca bệnh.
Khi dịch vẫn ở cấp độ 1, 2, 3 thì vẫn nên duy trì điều trị tập trung thay vì cách ly f tại nhà.
Như thế mới cắt đứt được nguồn lây nhanh nhất.
Bộ Y tế nhận định đến nay, dịch COVID-19 cơ bản đã được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Tuy nhiên, dịch có xu hướng tăng trở lại trong những ngày gần đây do sự gia tăng việc giao lưu và sự chủ quan của một số người dân.
Tại một số tỉnh thành phía Nam, mầm bệnh đã có sẵn trong cộng đồng nên khó khăn trong việc khống chế nhanh các ổ dịch.
Trong một tháng đầu tiên vào tháng 10, sau thời gian nới lỏng giãn cách xã hội tại các tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Trung bình hàng ngày ghi nhận từ 3 đến 4 ca mắc trong ngày.
Tuy nhiên, số mắc có xu hướng gia tăng từ đầu tháng 11 đến nay, với trung bình 6.000 ca mắc mới trong ngày.
Số ca cộng đồng tăng 9% so với đầu tháng 10 và 3 tuần liên tiếp gần đây có xu hướng tăng liên tiếp.
Trong đó, tuần đầu tháng 11 tăng gấp 2 lần số ca cộng đồng tăng ở 2 tuần trước đó.
Dịch bệnh đang vô cùng phức tạp tại Việt Nam.
Điển hình là tại các tỉnh phía Nam đã ghi nhận tới hơn 6.000 ca mắc một ngày.
Không chỉ có các tỉnh phía Nam, Hà Nội cũng đang là một điểm nóng về dịch bệnh với hơn 1.000 ca nhiễm chỉ trong một tuần qua.
Nhiều ổ dịch mới bùng phát, chưa xác định được nguồn lây, như tại ổ dịch Hà Đông, hai địa phương được dự báo là dịch đang đi ngang.
F sẽ giảm dần trong 10 ngày nữa là Quốc Oai.
Với tình hình này, liệu Hà Nội có đối mặt với nguy cơ đóng cửa toàn thành phố một lần nữa?
Theo thống kê của Sở Y tế Hà Nội, đến nay, chuỗi lây nhiễm tại phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm đã ghi nhận 125 ca covid mười chín.
Tuy nhiên, con số thực tế trong chùm này có thể lớn hơn do Sở Y tế trước đó đã tính một số F và chùm ca sàng lọc ho sốt hoặc ho sốt thứ phát.
Hiện cấp độ dịch của phường Phú Đô đã được nâng lên cấp 4, nguy cơ rất cao.
Hôm nay 15 tháng 11, ông Nguyễn Anh Tuấn, trưởng phòng y tế quận Nam Từ Liêm, Hà Nội cho biết.
Phường Phú Đô đang ở đỉnh dịch, sắp tới số ca nhiễm mới nhiều khả năng sẽ đi ngang và giảm dần.
Dự kiến từ 7 đến 10 ngày nữa, F mới có khả năng hết dần.
Tuy nhiên do F còn tăng, F1 phát sinh sẽ tăng rất nhiều.
Theo ông Tuấn, các khu cách ly tập trung có thể nhanh quá tải.
Ông đề xuất thành phố cho thí điểm F1 đủ điều kiện được cách ly tại nhà.
Và nhanh chóng tiêm vaccine covid mười chín cho trẻ em từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Phường Phú Đô đã dừng và hạn chế tất cả hoạt động theo quy định của cấp độ 4.
Ông Tuấn thông tin, địa phương áp dụng hai biện pháp chính là phong tỏa và xét nghiệm để dập dịch.
Theo đó, phong tỏa ba tổ dân phố với 288 hộ dân, tổng số là 1.350 người.
Xét nghiệm 3 ngày một lần.
Người dân trong khu phong tỏa đến nay đã được lấy xét nghiệm lần hai.
Ông Tuấn nhấn mạnh, ban chỉ đạo chống dịch quận đã quán triệt, phong tỏa.
Phải đảm bảo quản lý chặt vòng trong.
Lực lượng chốt trực khu phong tỏa có 56 người.
Bao gồm cả dân quân, công an và các phường khác hỗ trợ.
Trước những diễn biến phức tạp về dịch bệnh, trạm y tế lưu động tại phường Phú Đô.
Với 5 cán bộ y tế đã sẵn sàng kích hoạt.
Trong trường hợp dịch lan rộng, địa phương sẽ bổ sung thêm một trạm y tế lưu động.
Ổ dịch Phú Đô được đánh giá có nguy cơ lây lan lớn do khu vực này nhiều ngõ ngách nhỏ hẹp.
Nhà san sát nhau, liền tường, dân cư đông đúc.
Hơn nữa khu vực Phú Đô trước đây là làng, người dân vẫn theo văn hóa làng xã.
Các hộ gia đình thường xuyên giao lưu, tiếp xúc.
Thời gian qua người dân giao thương gặp gỡ, đi lại tự do rất nhiều.
Nguy cơ lây nhiễm càng lớn, gây khó khăn cho việc tổ chức truy vết của lực lượng y tế.
Còn tại Hà Đông, hôm nay cũng ghi nhận thêm 22 ca nghi mắc covid mười chín.
là công nhân tại một công trường xây dựng trên địa bàn thuộc phường Yên Nghĩa.
Đến thời điểm hiện tại, vẫn chưa xác định được nguồn lây của các f này.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội cũng đang tiến hành xét nghiệm khẳng định các mẫu bệnh phẩm.
Để có kết quả chính thức.
Các chuỗi lây nhiễm chưa rõ nguồn lây như trên còn rất nhiều, thậm chí chưa được phát hiện.
Nhận định về các chuỗi lây nhiễm, Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam cho biết.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất trong thời điểm này để khống chế dịch bệnh.
Tất cả người dân, đặc biệt là người trong khu vực ổ dịch.
Cần tuân thủ tuyệt đối thông điệp 5K, không được chủ quan.
Chỉ có 5K mới giúp cắt đứt chuỗi lây nhiễm, Phó giáo sư Phu nói.
Đặc biệt là người dân nên trung thực khai báo y tế, chủ động khai báo với y tế địa phương.
Nếu từng tiếp xúc với các ca f f1, khai báo khi có biểu hiện ho, sốt, nghi nhiễm covid mười chín.
Như vậy, trong đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4.
Địa bàn Hà Nội đã ghi nhận tổng số hơn 6 ca covid mười chín.
Trong đó có hơn 2 trường hợp phát hiện ngoài cộng đồng.
Con số này tiếp tục tăng trong một tuần trở lại đây, trung bình khoảng trên 140 ca nhiễm mới mỗi ngày.
Thưa quý vị khán giả, các con số ghi nhận ca mắc COVID-19 tại Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh.
Khiến chúng ta không khỏi giật mình.
Nguy cơ bùng phát dịch mới rất cao và sẽ trở thành hiện thực nếu chúng ta không làm tốt công tác phòng chống dịch.
Chỉ một phút lơ là, mọi thành quả chống dịch trong thời gian qua sẽ trở thành vô nghĩa.
Vì vậy mỗi người dân hãy tự nâng cao ý thức của bản thân, đảm bảo an toàn cho mỗi người.
Mỗi nhà chính là nền tảng để giữ vững an toàn cho cả quốc gia.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thường xuyên những tin tức mới nhất gửi tới quý vị khán giả.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại